Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay kéo dài 5 ngày.
Sau đó nhu cầu du lịch tăng cao khiến nhiều điểm vui chơi luôn trong tình trạng quá tải.
Ngay trong những ngày đầu của kỳ nghỉ lễ, bãi biển Cửa Lò tỉnh Nghệ An đã đón 250.000 lượt khách.
Nhiều khách sạn cháy phòng, giao thông ùn ứ, các dịch vụ kinh doanh trên biển nở rộ.
Nhiều du khách đã phải đặt phòng trước từ nửa tháng đến một tuần.
Còn tại bãi biển Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa, gần như du khách không còn chỗ chen chân.
Bởi chỗ nào cũng chật cứng người, đông nghịt du khách từ mọi miền Tổ quốc đổ về đây vui chơi, tắm biển.
Ước tính mỗi ngày đón khoảng 100.000 lượt du khách đến tham quan tắm biển.
Theo Sở Du lịch tỉnh Khánh Hòa, dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay.
Khánh Hòa ước đón khoảng 150.000 lượt khách lưu trú, tăng 11% so với dịp nghỉ lễ năm ngoái.
Trong đó khách quốc tế ước đạt 44.400 lượt, khách trong nước ước đạt 105.500 lượt.
Sở Du lịch tỉnh Bình Định đã có văn bản yêu cầu các đơn vị kinh doanh lưu trú du lịch.
Nhà hàng, điểm đến du lịch, thực hiện việc bình ổn giá dịch vụ du lịch.
Chấp hành quy định pháp luật về giá, tuân thủ nghiêm các quy định về đăng ký.
Niêm yết giá và bán đúng giá niêm yết, không để xảy ra tình trạng chặt chém du khách.
Nhiều điểm du lịch khác trên khắp cả nước cũng đông nghịt du khách do nhu cầu tăng cao.